Tại cao nguyên Đà Lạt. Cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 22 km về hướng đông nam, có một vùng trà nổi tiếng từ năm 1927 với tên gọi ban đầu là Sở Trà Cầu Đất Lạp G. Broye. Diện tích trồng và khai thác chè trên 600 ha.
Trong thời gian này, nhà máy chủ yếu sản xuất chè đen, sản phẩm được đưa về Pháp tiêu thụ và xuất khẩu sang các nước khác ở châu Âu.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, trên khu vực sở trà Cầu Đất xưa hiện còn khoảng 200 hecta trà.
Trong đó có nhiều giống trà mới được trồng thay thế cho giống cũ năng suất thấp.
Với lợi thế không thu phí tham quan nên đồi trà Cầu Đất luôn tấp nập du khách mỗi ngày.
Có người đến để lưu lại cho mình cùng bạn bè, người thân những bức hình thật đẹp.
Có người đến tìm kiếm những giây phút nghỉ ngơi, tận hưởng khí hậu trong lành của nơi đây.
Hay có người chỉ là đến để thưởng thức tách trà cho thỏa mong ước.
Thưa quý vị và các bạn, nếu.
Thành phố Bảo Lộc được coi là thủ phủ của trà Lâm Đồng thì Cầu Đất được coi là cội nguồn.
Nơi sản sinh ra cây trà đầu tiên tại Lâm Đồng.
Hiện nay tại Cầu Đất vẫn tiếp tục sản xuất, đưa ra thị trường những loại trà thơm ngon có tiếng.
Ví dụ như trà ô long.
Tuy nhiên hiện nay tại đây cũng đang được đầu tư đưa vào khai thác những mô hình phát triển du lịch.
Để phục vụ cho du khách khi về tham quan tại thành phố Đà Lạt nói riêng cũng như tỉnh Lâm Đồng nói chung.
Và ngày hôm nay thì mời quý vị và các bạn cùng Thanh Dung sẽ khám phá vùng trà Cầu Đất.
Một vùng trà có tuổi đời hàng trăm năm.
Vâng, hiện nay thì Thanh Dung đang đứng cạnh một cốc trà cổ.
Và như quý vị các bạn quan sát thấy thì gốc tràm này rất là to.
Chú ơi, gốc trà này được trồng vào thời gian nào?
Đây là cây chè cổ và cái tán nó khoảng 2 mét.
Cây chè này là trồng năm 1973.
Thì một người Pháp người ta qua đây, người ta mới xây dựng cái khu này là thành lúc đó.
Là sở chè Cầu Đất.
Và cái chè này là được trồng cùng thời điểm đó.
Đến nay thì cây trà đã có khoảng 90 năm tuổi.
Vậy thì cái việc chăm sóc cũng như thu hái cây trà này thì sẽ diễn ra như thế nào ạ?
Cây chè cổ này vẫn thu hái bình thường.
Và hái một tôm hai lá.
Và để sản xuất ra cái loại chè móc câu.
Nó hơi giống giống chè Thái Nguyên.
Cây cổ này trồng đã quá lâu rồi.
Thì sức chống chịu nó sẽ yếu đi.
Thì cái vấn đề chăm sóc của nó thì cái nhu cầu dinh dưỡng.
Và các loại thuốc thì nó sẽ đặc biệt hơn.
Như vậy thì cái chất lượng của một cây trà đã có tuổi đời hàng trăm năm.
So với những cây trà được mới trồng cách đây thì nó có gì khác nhau không hả chú?
Cái chất lượng chè cổ thì nó vẫn khác nhau.
Nó thơm hơn.
Khi mình sử dụng thì nó đậm đà hơn.
Ban đầu khi mà được người Pháp đưa vào để xây dựng.
Quy hoạch thành sở trà Cầu Đất ấy, cái diện tích là trà rất là lớn.
Tuy nhiên thì hiện nay thì cái số lượng trà cổ mình lưu giữ lại được thì được còn khoảng bao nhiêu hecta?
Và cái gốc trà cổ mà mình còn lưu lại được là bao nhiêu?
Cái diện tích chè cổ hiện nay của Cầu Đất là khoảng 15 hecta.
Mà số gốc chè còn lại khoảng 10.000 cây.
Tại vì qua một thời gian dài thì một số diện tích nó sẽ xuống cấp.
Và sẽ chuyển diện tích đó sang trồng chè hạt.
Một số diện tích thì chuyển sang trồng chè cành.
Một số diện tích thì chuyển sang trồng cà phê.
Vừa rồi mình tham quan chợ cổ rồi, bây giờ mời Thanh Dung.
Để đi hái chè ô long cùng với công nhân.
Vâng. Làm thế nào để phân biệt được đâu là trà ô long và đâu là trà thường hả chú?
Trước tiên mình dựa vào cái hình thái của cây chè là mình sẽ phân biệt được.
Nhưng mà một người du khách bình thường thì phải có cán bộ kỹ thuật.
Sẽ hướng dẫn và phân biệt các chè thường và chè ô long.
Cái vùng chè Cầu Đất thì ở độ cao 1650 m.
Thì cái chất lượng chè nó thơm ngon và nó có cái vị ngọt.
Để hái chè ô long ấy thì sẽ cần phải có những kỹ thuật như thế nào ạ?
Mình hái chè ô long thì mình hái đúng cái quy trình kỹ thuật.
Một tôm hai lá và trong quá trình hái không được dập nát.
Và trong quá trình hái, khi hái được 30-40 kg thì chuyển về chế biến liền.
Không được để dày đủ đóng thì nó sẽ bị ôi và nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng.
Vậy thì cái thời gian hái trà ô long sẽ bắt đầu từ khi nào?
Và kết thúc vào khi nào.
Tốt nhất là chè mà chất lượng tốt thì mình hái từ 8 giờ sáng cho đến 1 giờ chiều.
Lúc đó trên lá chè nó đã khô sương.
Nhưng mà trong điều kiện hiện nay Cầu Đất mình là mùa mưa nhiều.
Mùa mưa thì mình sẽ hái từ 7 giờ cho đến khoảng 3 giờ chiều.
Công nhân người ta gắn cái lưỡi dao lam ở vào cái tay.
Và người ta sẽ hái từ sáng đến chiều mà nó không bị đau tay.
Và vẫn đảm bảo được đọt chè chất lượng.
Và đảm bảo được cái số lượng mình cần hái.
Kỹ thuật để thu hoạch hái trà ô long với hái trà thường sẽ khác nhau như thế nào ạ?
Cái quy trình hái chè giữa chè thường và chè ô long nó sẽ khác nhau hoàn toàn.
Cái chè thường thì hái bằng tay, hái bằng liềm và hái bằng máy.
Thì khi về đưa vào chế biến thì dùng máy băm nhỏ hết.
Còn cái chè ô long thì mình phải hái đúng quy trình một tôm hai lá.
Để chế biến ra chè ô long chất lượng.
Chú ơi, bây giờ mà sau khi mà nghe chú giới thiệu rất là nhiều về cái kỹ thuật hái trà rồi.
Thì cháu sẽ trực tiếp để hái thử trà xem là như thế nào chú nhé.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đây chính là đôi găng tay.
Một cái công cụ để hỗ trợ người công nhân hái chè.
Như chú Tạo chia sẻ thì có cái sự hỗ trợ này thì việc hái chè của công nhân sẽ trở nên nhanh hơn rất là nhiều.
Nhưng mà tuy nhiên thì đây là lần đầu tiên Thanh Dung thử hái trà ô long.
Và khi mà đeo đôi găng tay này với sự hỗ trợ này.
Thì tôi rất là dè dặt, chỉ sợ là sẽ hái vào tay.
Bởi vì thực sự cái lưỡi lam này rất là sắc, rất là bén.
Nhưng mà với những người công nhân hái chè ở đây.
Thì có lẽ kinh nghiệm hái chè đã giúp cho họ thu hoạch chè rất là nhanh.
Khi mà trực tiếp trải nghiệm hái chè như thế này ấy.
Thì Thanh Dung mới cảm thấy được cái kỹ thuật của cái người công nhân hái chè.
Và cái sự khéo léo trong đôi bàn tay của họ.
Họ hái rất là nhanh và họ chỉ cần nhìn cái là họ biết là sẽ chọn lựa.
Cái búp chè hái như thế nào để đảm bảo đúng là một tôm hai lá.
Còn Thanh Dung thì vừa quan sát rồi lại vừa hái mà hái được.
Còn phải nhìn làm sao để cho không bị vào tay.
Vâng, rất là khó và nguyên điều này thôi cũng đã thể hiện cái sự cần mẫn.
Cái sự tỉ mỉ của một người công nhân hái chè rồi quý vị ạ.
Sau khi kết thúc trải nghiệm hái chè, tôi trở về nhà máy chế biến.
Để tham quan quy trình sản xuất tại đây.
Chè hái về tùy vào thời tiết.
Mà được làm héo bằng cách phơi nắng hoặc dùng máy để làm héo chè.
nếu gặp những hôm trời mưa hoặc độ ẩm quá cao.
Sau đó chè sẽ bắt đầu đi vào công đoạn chế biến vô cùng cầu kỳ.
Gồm quay thơm, lên men, xào diệt men, vò chuông, sấy dẻo, tạo hình, sấy khô.
Tất cả những công đoạn này đòi hỏi người thợ phải hoàn toàn tập trung.
Để đảm bảo đúng mùi thơm cũng như tạo hình thể viên tròn đặc trưng cho trà.
Trải qua nhiều giai đoạn lịch sử.
Cho đến nay, nhà máy trà Cầu Đất vẫn duy trì hoạt động sản xuất chất lượng.
Và được cấp giấy chứng nhận kỷ lục Việt Nam là nhà máy trà cổ xưa nhất Việt Nam còn hoạt động.
Đã hư hỏng nên được tu sửa, cải tạo thành bảo tàng trà.
Giờ đây khi đến tham quan nhà máy trà Cầu Đất.
Du khách không chỉ được tìm hiểu về vùng trà Cầu Đất mà còn thông qua bảo tàng trà.
Du khách sẽ được cung cấp thông tin về nhà máy trà cổ lớn nhất Đông Nam Á.
Về đời sống con người nhiều thế hệ gắn bó với sở trà Cầu Đất năm xưa.
Quan sát thì đây các loại máy là máy sàng chè này, máy sấy chè.
đều có năm hoạt động tính năm một nghìn chín trăm chín mươi
Vậy thì cụ thể tuổi đời của những cái máy này thì như thế nào và nó đã hoạt động ra làm sao hả chú?
Lịch sử nhà máy chè này là được thành lập năm 1900.
Lúc đó là một người Pháp, người ta qua Việt Nam và người ta chọn Cầu Đất này.
Là ta trồng chè, thì lúc đó là nói ra gọi tên là sở chè Cầu Đất. Thì.
Vừa trồng chè vừa xây dựng nhà máy.
Thì nhà máy này đưa vào hoạt động 1927.
Thì để chủ yếu chế biến là chè đen.
thì người pháp người ta làm đến năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm sáu mươi
Thì lúc đó chuyển nhà máy này cho ông người Hoa.
Thì đến năm.
Thì lúc đó giải phóng về.
Thì nhà máy này thuộc doanh nghiệp nhà nước.
Cho đến năm
Thì chuyển sang công ty cổ phần và đến ngày hôm nay.
Thì cái nhà máy này thì chủ yếu là chế biến chè đen.
Để mà xuất khẩu.
Đến năm.
Thì ngưng chế biến chè đen và chuyển sang chế biến chè xanh.
Thì nguyên cái công nghệ chế biến chè đen của người Pháp.
Đến ngày hôm nay vẫn còn nguyên.
Tại sao mà nhà máy lại quyết định là.
Để cỗ máy này đây để trưng bày cho du khách tham quan.
Những cái máy này nó rất là quý.
Tại vì nó là cổ.
Những người Pháp cho đưa qua để mà sản xuất.
Hiện nay là để là bảo tàng.
Và khách tham quan du lịch.
Và tìm hiểu về cái lịch sử của nhà máy này.
Vâng, vậy là sau gần 80 năm.
Những cỗ máy này đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình.
Đó là tạo ra cái thương hiệu chè đen nổi tiếng một thời cho vùng trà Cầu Đất.
Và giờ đây những cỗ máy ấy lại tiếp tục với một sứ mệnh lịch sử khác.
Đó là trở thành bảo vật.
Nơi để mà tiếp tục kể lại những câu chuyện lịch sử của mảnh đất trà nổi tiếng.
Có tuổi đời hàng trăm năm trên cao nguyên đầy nắng và gió này.
Với du khách, có lẽ không gì tuyệt vời hơn.
Trong cái se se lạnh của trời Đà Lạt.
Gọi một ấm trà nóng.
Nhâm nhi cảm nhận hương vị được chất lọc qua hàng trăm năm.
Để tâm hồn cứ thấm dần theo cái vị ngọt thanh, nồng đượm.
Tại đây còn bày bán nhiều loại trà thơm ngon của vùng đất trà Cầu Đất.
Cũng như các loại cà phê được trồng và chế biến trên chính mảnh đất này.
Du khách có thể mua về làm quà tặng cho người thân, bạn bè hay đơn giản là mua cho chính mình.
Để khi rảnh rỗi, khi nhớ Đà Lạt sẽ mang nó ra để nhâm nhi.
Để nhớ về một vùng trà cổ, một thành phố yên bình mà ta đã đi qua.
Anh Thanh Tú này, trong phần đầu của chương trình thì chị Thanh Dung cũng đã bật mí rằng là.
Cầu Đất không chỉ phát triển sản xuất trà mà nơi đây còn được đầu tư nhiều mô hình du lịch.
Để phục vụ du khách nữa anh ạ?
Đúng vậy đấy chị Hồng Tươi ạ.
Vậy là còn rất nhiều điều thú vị nữa mà chúng ta có thể trải nghiệm khi đến với Cầu Đất, đúng không chị Hồng Tươi?
Vâng, quả đúng như vậy đấy anh Thanh Tú ạ.
Ngay bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục trải nghiệm những dịch vụ hết sức hấp dẫn tại Cầu Đất.
Với khu.
Vườn rộng khoảng hơn 2 hectare, tại đây trồng các loại hoa độc đáo như oải hương, nữ hoàng xanh, cẩm tú cầu.
Và các loại rau thủy canh như xà lách, cà chua bi, bí ngô khổng lồ, dâu tây để phục vụ du khách.
Với giá giao động từ 90 đến 120 nghìn đồng một người là du khách có thể vào tham quan.
lưu lại cho mình những tấm hình thật đẹp và có những phần quà nhỏ nhỏ mang về.
Quý vị thân mến, như vậy là khi đến đây du khách không chỉ được uống trà mà còn được tham quan và chụp hình với những cây và hoa đặc trưng của Đà Lạt, phải không chị Hồng Tươi?
Và tôi cũng xin lưu ý đối với anh Thanh Tú và quý vị khán giả một điều.
Đó là thời tiết tại Đà Lạt được chia làm hai mùa rõ rệt là mùa mưa và mùa khô.
Mùa mưa thường bắt đầu từ tháng 4 đến hết tháng 9 và nhiệt độ thường giao động trong khoảng 18 cho đến 27 độ.
Vì thế quý vị khán giả hãy nhớ theo dõi thời tiết để chuyến hành trình của mình được hoàn hảo nhất quý vị nhé.
Vâng, và chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị khán giả có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc.
qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.